Tại thành phố Vũng Tàu, sáng ngày 12 tháng 7, Cục Công Thương Địa phương, Bộ Công Thương phối hợp với Sở Công Thương tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Tổ chức hội nghị ngành công thương các tỉnh, thành phố khu vực phía Nam lần thứ 6 với chủ đề.
Ngành công thương với xây dựng thương hiệu sản phẩm cấp vùng, cấp khu vực.
Cục Công thương địa phương cho biết hoạt động liên kết phát triển giữa các địa phương trong khu vực càng được chú trọng và đẩy mạnh trên các lĩnh vực.
Sáu tháng đầu năm 2019, chỉ số sản xuất công nghiệp các tỉnh thành khu vực phía Nam tiếp tục duy trì tốc độ tăng trưởng khá so với cùng kỳ năm 2018.
Tại hội nghị, các đại biểu đã thảo luận, chia sẻ kinh nghiệm nhằm tháo gỡ khó khăn, vướng mắc trong công tác quản lý nhà nước của các sở ngành địa phương.
Qua đó đề ra giải pháp thúc đẩy sản xuất kinh doanh, tạo sự liên kết, hỗ trợ hợp tác trong phát triển ngành công thương mỗi tỉnh, thành phố và toàn khu vực.